Minh chứng rõ nét là tại một điểm nóng của dịch bệnh tại tỉnh Bắc Giang, huyện Yên Dũng.
Cùng với các lực lượng chức năng trên tuyến đầu chống dịch.
Thời gian qua, các tổ COVID-19 tại cộng đồng đã phát huy vai trò, hiệu quả.
Trong việc hỗ trợ giám sát, vận động, tuyên truyền nhân dân thực hiện tốt quy định trong phòng chống dịch.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng là phương châm hành động.
Được tổ covid cộng đồng của thôn Đông Thượng, xã Lãng Sơn, huyện Yên Dũng phát huy trong thời gian qua.
Đặc biệt, các thành viên trong tổ còn giám sát chặt chẽ số người đi đến trong khu dân cư.
Kiểm soát người ra vào địa bàn để nắm bắt cụ thể từng trường hợp và dễ dàng truy vết. Qua kiểm tra nắm bắt này thì chúng tôi làm tốt cái việc mà vận động nhân dân thực hiện cái.

Nhân dân ở trong thôn là đảm bảo 100% là khai báo y tế. Những trường hợp có phát sinh và hoặc những trường hợp có ho sốt hoặc những trường hợp có thể gây bệnh.
Thì đã kịp thời báo cáo với trạm y tế để có cái biện pháp xử lý thích hợp đảm bảo sức khỏe cho nhân dân.
Hiện mỗi thôn xóm, tổ dân phố trên địa bàn huyện Yên Dũng đã thành lập ít nhất từ một tổ COVID-19 cộng đồng trở lên.
Tùy thuộc vào nguồn nhân lực, địa bàn, mật độ dân cư sinh sống.
Mỗi tổ có từ 3 đến 5 người được phân công nhiệm vụ.
Phụ trách số hộ gia đình, nắm bắt sự di biến động của từng người trong thôn xóm, tổ dân cư mà mình phụ trách.
Để thực hiện tốt công tác kê khai y tế.
Trong gia đình có những cái diễn biến, ví dụ như là có người đi người đến.
Hay là như vậy là trong quá trình là sinh hoạt có cái biểu hiện gì bất thường.
Ví dụ như là về y tế, ví dụ như là nóng ho sốt.
Thứ hai là chúng tôi có như vậy là đến.
hay là nhắc về những cái biểu hiện gì bớt thường
Gia đình thực hiện tốt cái khẩu hiệu 5K, bệnh 5K của Bộ Y tế.
Hoạt động của các tổ Covid cộng đồng đã bước đầu đem lại hiệu quả tích cực.
Các thông tin về kết quả tình hình hoạt động của tổ covid cộng đồng.
Đã được phản ánh cập nhật hàng ngày hàng giờ trên nhóm Zalo.
Được kết nối từ cấp thôn đến cấp xã và cấp huyện.
Thời gian tới dự báo diễn biến của dịch bệnh Covid còn phức tạp.
Do vậy chúng tôi xác định rằng là sẽ phải tiếp tục củng cố kiện toàn.
Và phát huy vai trò hiệu quả hoạt động của tổ covid cộng đồng.
Để phối hợp với các lực lượng khác tham gia triển khai thực hiện tốt.
Các biện pháp phòng chống dịch Covid trên địa bàn huyện.
Trong lúc dịch bệnh còn đang diễn biến phức tạp.
Với tinh thần đoàn kết, đồng lòng chống dịch.
Những tổ covid mười chín tại cộng đồng đã và đang hoạt động tâm huyết.
Trách nhiệm đã góp phần tạo nên những thế trận lòng dân.
Giúp chính quyền địa phương.
Và các cấp các ngành thực hiện nhiệm vụ phòng chống.
Khoanh vùng và dập dịch hiệu quả.
Trong khi đó, Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa có quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Chủ cơ sở dạy thêm tiếng Anh Trẻ Châu.
Ở số 75 đường Hùng Vương, phường Tự An.
Do vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Cơ sở dạy thêm tiếng Anh này do ông Trần Xuân Hiệp làm chủ.
Mặc dù trước đó tỉnh Đắk Lắk đã có văn bản chỉ đạo.
Không tụ tập quá 30 người để phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, vào sáng ngày 22 tháng 5.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của phường Tự An.
Tiến hành kiểm tra thì phát hiện trong cơ sở này.
Có hơn 100 em học sinh, rất nhiều em và chủ cơ sở.
Không đeo khẩu trang, tụ tập trong căn phòng chưa đầy 100 m hai.
Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định.
Xử phạt ông Trần Xuân Hiệp 15 triệu đồng.
Từ đầu đợt dịch đến nay, Đà Nẵng đã xử phạt 542 trường hợp.
Vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Với số tiền 1,3 tỷ đồng.
Không chỉ xử lý vi phạm hành chính.
Cơ quan điều tra còn áp dụng biện pháp mạnh nhất.
Là khởi tố hình sự hai trường hợp là tổ chức cá nhân vi phạm.
Điều đó cho thấy mọi hành vi vi phạm các quy định.
Cản trở công tác phòng chống dịch của cả hệ thống chính trị.
Sẽ phải xử lý nghiêm minh để làm bài học gian đe.
Mới đây, vào ngày 1 tháng 6.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Vang.
Đã khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với tài xế Nguyễn Quốc Tuấn, 32 tuổi, trú tỉnh Quảng Ngãi.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tại chốt kiểm dịch cửa ô Hòa Phước.
Khi có hiệu lệnh dừng xe để khai báo y tế và đo thân nhiệt.
Tài xế đã không hợp tác, điều khiển xe tông thẳng vào chốt kiểm dịch.
Khi lực lượng công an can thiệp xử lý.
Tài xế này đã chửi bới, thậm chí phun nước bọt.
Vào mặt lực lượng cảnh sát giao thông và hành hung cán bộ.
Đây là hành vi ngông cuồng, coi thường pháp luật.
Hình phạt được đưa ra sẽ là bài học thích đáng đối với tài xế.
Và làm gương cho những trường hợp cố tình vi phạm.
Tuyên truyền nhắc nhở mong muốn bà con phải hợp tác với cơ quan công an. Ngoài công tác phòng chống dịch thì lực lượng chúng tôi còn đảm nhận nhiều nhiệm vụ khác nữa, cho nên áp lực công việc rất là cao. Tuy nhiên một số người mà không hiểu, hiểu chưa hết, không cố tình không chấp hành thì cái này phải được xử lý nghiêm minh và chúng tôi cũng đang truy tố và đưa ra xét xử một cách nhanh nhất để răn đe cũng như là cảnh báo đối với những đối tượng mà không cố tình không chấp hành cái chủ trương cũng như cái biện pháp phòng chống dịch. Trước đó, nhằm đấu tranh những hành vi xâm hại lợi ích cộng đồng.
Trong giai đoạn dịch bệnh.
Trong chiều ngày 13 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động.
Vệ sinh lao động, về an toàn ở nơi đông người.
Theo điều 295 Bộ luật Hình sự.
Xảy ra tại thẩm mỹ viện.
Chính sự chủ quan này đã bùng phát.
Một ổ dịch lớn với gần 50 người.
Nhiễm Covid 19 tại đây.
Vụ việc đã để lại hậu quả nghiêm trọng.
Cho cộng đồng.
Nổi nhất là những cái doanh nghiệp.
Cái cơ sở thẩm mỹ viện.
Trong lúc mọi người.
Đang thực hiện nghiêm.
Cái khẩu hiệu 5K.
Của Chính phủ.
Thì đơn vị này là không thực hiện nghiêm.
Và thậm chí chủ doanh nghiệp.
Cùng với lại nữa.
Không khuyến cáo.
Ngăn nhân viên đeo khẩu trang.
Tổ chức một cuộc họp.
Mà chúng tôi thấy rằng là trong clip.
Mà hiện nay là phổ biến.
Là cho cộng đồng mạng.
Và lên án rất rõ, rất nhiều.
Dân người ta lên nhóm nhiều lắm.
Đà Nẵng cũng từng ra quyết định xử phạt hành chính.
Triệu đồng một công ty bán hàng đa cấp.
Đã tự ý tổ chức hội họp nhân viên.
Và khách hàng ngay trong thời điểm.
Thành phố đã có quy định cấm tụ tập.
Đông người. Tình hình dịch.
Tại Đà Nẵng vẫn còn tiềm ẩn.
Nhiều nguy cơ, vì thế công tác.
Xử lý hành chính, thậm chí là khởi tố.
Hình sự đã và đang góp phần.
Ngăn chặn những việc làm thiếu ý thức.
Của một bộ phận tập thể cá nhân.
Gây nguy hiểm cho cộng đồng.